Một mùa xuân mới đang về với đồng bào người Mông ở thôn tái định cư Mỹ Hoa, xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Xuân này càng vui hơn bởi sau hơn 10 năm an cư lạc nghiệp, cuộc sống của người dân nơi đây đã được nâng cao, không còn những hủ tục lạc hậu.
Gia đình nào cũng có thóc gạo đầy bồ, có nhà ở kiên cố để chào đón xuân mới.
Thực hiện chương trình di dân tái định cư công trình thủy điện Tuyên Quang, năm 2004 có 58 hộ gia đình dân tộc Mông ở xã Thúy Loa, huyện Nà Hang chuyển về tái định cư tại xã Mỹ Bằng, huyện Yên Sơn, lập nên thôn Mỹ Hoa.
Sau khi về đây định cư, cuộc sống của người dân trong thôn đã có nhiều thay đổi.
Đường giao thông nội thôn đã được bê tông hóa sạch đẹp, thuận lợi cho việc đi lại, vận chuyển hàng hóa.
Trẻ em trong độ tuổi đi học được đến trường.
một trăm linh người dân được sử dụng nước sạch
Và được sử dụng điện lưới quốc gia.
Đời sống so với ngày trước ở trên quê chưa về di dân về đây thì là hiện nay thì mức sống của bà con thì đã nâng lên một phần rõ rệt.
Thể hiện rõ ở cái phần mà về y tá thì y tế thì cũng được chăm sóc tốt và về giáo dục thì cũng được đi học thuận tiện.
Bên cạnh đó, nhờ biết áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất, phát triển cây chè, cây trồng chủ lực, thu nhập của người dân đã tăng lên.
Hiện thu nhập bình quân của người dân trong thôn đã đạt 2,8 triệu đồng một người một tháng.
Nhiều gia đình đã vươn lên thoát nghèo.
Với tổng thu nhập trên 200 triệu đồng một năm từ nghề trồng chè, chăn nuôi và làm máy xay xát.
Gia đình anh Lý A Vừ đang gấp rút hoàn tất cho ngôi nhà hai tầng, ngôi nhà to nhất ở thôn Mỹ Hoa cho đến thời điểm hiện tại.
Năm nay thì gia đình em thì chủ yếu là thoát nghèo thì do mình trồng chè với lại chăn nuôi lợn.
Còn năm nay thì mình mới thoát nghèo thì mình cũng dự kiến là.
Năm nay mình ăn Tết thì cũng mua lợn chắc khoảng tạ 6, tạ 7.
Một mùa xuân mới đang ngập tràn trên thôn tái định cư Mỹ Hoa là năm thứ hai kể từ khi xã Mỹ Bằng đạt chuẩn nông thôn mới.
Đời sống của bà con được nâng cao nên các gia đình trong thôn đều chuẩn bị đón Tết đầy đủ hơn mọi năm.
Và không quên nhắc nhau giữ gìn an ninh trật tự để có một cái Tết thật sự vui vẻ và an toàn.